Mở đầu là phần tin trong nước, thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã tổ chức hội nghị sơ kết tình hình an ninh quốc phòng 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2015 tại thành phố Cần Thơ.
Trong 6 tháng đầu năm 2015, tình hình an ninh quốc phòng tại địa bàn Tây Nam Bộ ổn định, các lực lượng vũ trang chủ động phối hợp với các ngành, các cơ quan chức năng.
Triển khai nhiều công tác, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả các hoạt động phá hoại của các thế lực thù địch, giải quyết kịp thời tình trạng khiếu kiện.
Khiếu nại đông người, vượt cấp, đình công, lãng công, không để kéo dài hình thành điểm nóng.
Trong 6 tháng cuối năm 2015, các đơn vị chức năng tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Nhà nước về phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng vùng Tây Nam Bộ, tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh quốc phòng.
Các địa phương đơn vị đang tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước về an ninh trật tự, thực hiện có hiệu quả kế hoạch, chương trình hành động phòng chống tội phạm.
Có tính chất liên quan giữa các tỉnh, thành phố trong vùng, tăng cường điều tra khám phá các vụ án đặc biệt nghiêm trọng mà dư luận quan tâm để đưa ra xét xử kịp thời.
Tiếp theo là một số hoạt động về phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc vừa được tổ chức tại Bắc Kạn và Nghệ An.
Hôm qua 15 tháng 6, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Nghệ An tổ chức đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Từ khi thành lập vào tháng 8 năm 2014, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Nghệ An đã tổ chức nhiều phong trào thi đua sôi nổi, hiệu quả và có sức lan tỏa trong toàn lực lượng.
Tạo bước đột phá trên từng lĩnh vực công tác, qua đó xuất hiện ngày càng nhiều những cá nhân, tập thể điển hình tiên tiến.
Không ngại gian khó, mưu trí, sáng tạo trong công việc.
Dịp này, hai cá nhân đã được nhận danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen, hai tập thể và ba cá nhân được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen.
Ba cá nhân được giám đốc cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tặng giấy khen vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu.
Hội nghị đã tôn vinh 8 tập thể và 13 cá nhân là điển hình tiên tiến xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2014 đến năm 2020.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức triển khai kế hoạch phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đợt phát động tập được tổ chức trong vòng một tháng, từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Trong đó lực lượng công an huyện sẽ phối hợp với các ban ngành đoàn thể của xã thành lập các tổ công tác tập trung tuyên truyền về các văn bản của nhà nước trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tổ chức cho nhân dân ký cam kết không vi phạm pháp luật, tố giác tội phạm, kiểm tra nhân hộ khẩu, triển khai thực hiện mô hình tiếng mẫu an ninh trật tự.
Và tổ chức xét xử lưu động nhằm tuyên truyền giáo dục chung, qua đó nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân, vận động nhân dân tham gia tố giác tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp tục là các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị và các bạn, là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự, thành phố Quảng Ngãi đã và đang xuất hiện các loại tội phạm ngày càng phức tạp và manh động.
Và trước tình hình đó, Công an tp Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm.
Có được kết quả đó là nhờ vào sức mạnh của nhân dân trong đấu tranh với tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Đây là tổ.
1, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi là nơi cách đây vài tháng, nhân dân đã vây bắt đối tượng cướp giật nguy hiểm là Lê Văn Duy, 23 tuổi, trú tại xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Bắt được đối tượng Duy đã giúp công an thành phố Quảng Ngãi truy xét nhanh băng nhóm cướp giật nguy hiểm thực hiện trên hàng chục vụ cướp táo tợn trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Băng cướp bị triệt xóa, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời thêm một lần nữa khẳng định vai trò sức mạnh của nhân dân trong đấu tranh với tội phạm. Biết rằng là cái bọn tội phạm thì nó cũng rất là liều lĩnh, mà vì tội phạm là nó nguy hiểm cho nên là nhân dân và chúng tôi là quyết tâm phải bắt cho bằng được. Dù cho có gặp những cái khó khăn gì thì chúng tôi là vẫn quyết tâm.
Chứ không để chúng tẩu thoát. Thì rất khen ngợi cái tinh thần dũng cảm và tinh thần nhiệt tình hỗ trợ lực lượng công an của nhân dân bắt đối tượng không sợ nguy hiểm và đã giúp công an bằng một cái phương tiện như đèn pin, gậy gộc và một số các cái phương tiện khác để mà treo lên mái nhà để mà bắt đối tượng.
Cách đây không lâu, thừa ủy quyền của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi, lãnh đạo Công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi đã trao giấy khen cho chị Bùi Thị Nở, 45 tuổi, và chị Bùi Thị Lan, 46 tuổi.
Trú tại phường Nghĩa Chánh về thành tích xuất sắc.
Trong tấn công tội phạm. Khoảng 17 giờ 20 phút ngày 21 tháng 8 năm 2014, lúc chị N điều khiển xe máy chở theo sau chị Lan lưu thông trên tuyến quốc lộ 24B, phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Thì bị hai đối tượng đi trên một xe máy cùng chiều ép sát, giật sợi dây chuyền, làm chị Nở và chị Lan ngã xuống đường. Một củ nào mà có hả?
Tuy nhiên, với tinh thần dũng cảm, chị Nở và chị Lan vẫn cố giữ và bắt được một đối tượng cướp.
Sau đó, lực lượng cảnh sát 113 đã kịp thời hỗ trợ bắt đối tượng còn lại.
Hành động dũng cảm bắt tội phạm của hai phụ nữ không chỉ được nhân dân khâm phục mà còn là tấm gương sáng để mọi người noi theo.
Vẫn còn nhiều tấm gương sáng trong tấn công tội phạm của nhân dân chưa được kể.
Nhưng mỗi giây phút dũng cảm của họ đã góp phần đem lại cuộc sống bình yên.
Để có được kết quả này, thời gian vừa qua, lãnh đạo Công an thành phố Quảng Ngãi luôn quan tâm, chỉ đạo, đẩy mạnh công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn.
Qua đó đã nêu cao trách nhiệm của nhân dân trong việc giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với Nguyễn An Mạnh, 39 tuổi, trú tại xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Đức Đạt, 18 tuổi, trú tại xã Phú Lâm, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Và Vi Văn Luận, 19 tuổi, trú tại xã Xuân Me, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa về tội giết người.
Tối ngày 17 tháng 10 năm 2014, ba đối tượng trên cùng đi uống bia. Sau khi uống bia xong thì Mạnh mời mọi người đi hát karaoke.
Trên đường đi hát, hai thanh niên trong nhóm cho rằng có một nhóm thanh niên đuổi đánh mình, vì vậy cả nhóm quay lại tìm nhóm thanh niên đó.
Thì đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Thứ, 22 tuổi, quê ở xã Cao Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Khi bị Thứ đánh, Mạnh đã ra xe lấy kéo đâm vào bụng Thứ, thấy vậy Đạt lấy búa thủ sẵn trong người đập liên tiếp vào người và đầu Thứ.
Lúc này Thứ bỏ chạy được một đoạn thì bị ngã, Luân đến đá vào mặt Thứ, sau đó tất cả lên xe bỏ chạy.
Sau khi bị đánh, Thứ được đưa đi cấp cứu nhưng đã bị tử vong ngay sau đó.
Kết thúc phiên xét xử, tòa tuyên phạt Nguyễn An Mạnh 14 năm tù, Nguyễn Đức Đạt 10 năm 6 tháng tù, Vi Văn Luận 7 năm tù vì tội giết người. 18 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ vào ngày hôm qua tại ấp Sóc Đèo, thị trấn Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề. Từ tin báo của quần chúng nhân dân vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 6, lực lượng công an bất ngờ ập.

Dương đã tặng giấy khen và thưởng nóng cho tập thể đội hình sự công an thành phố Thủ Dầu Một 6 triệu đồng và thưởng 2 triệu đồng cho công an phường Hòa Phú. Cùng ngày, giám đốc cũng đã tặng giấy khen và thưởng nóng cho tập thể công an Phú Giáo, phòng kỹ thuật hình sự và phòng cảnh sát hình sự mỗi đơn vị 4 triệu đồng vì đã khám phá nhanh vụ trộm tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Toàn Năng, bắt giữ đối tượng gây án và thu hồi gần 1,7 tỷ đồng trả lại cho bị hại, và vụ giết người xảy ra tại thị xã Tân Uyên vào ngày 26 tháng 4 năm 2015. Dịp này,
kết thúc phiên xét xử tòa tuyên phạt nguyễn an mạnh mười bốn năm tù nguyễn đức đạt mười năm sọc tháng tù vì tội giết người

Tàu cá của ngư dân Nguyễn Văn Tuấn ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang tất bật cho một phiên biển mới ở ngư trường khơi xa.
Phiên biển lần này, những bạn biển trên tàu của ngư dân Tuấn vẫn lại ra Hoàng Sa mưu sinh.
tòa tuyên phạt nguyễn an mạnh mười bốn năm tù nguyễn đức đạt mười năm sọc tháng tù vì tội giết người
tòa tuyên phạt nguyễn an mạnh mười bốn năm tù nguyễn đức đạt mười năm sọc tháng tù vì tội giết người
Những ngày này, dù trên biển Hoàng Sa của Việt Nam, ngư dân Quảng Ngãi đang phải đối mặt với những rủi ro về tài sản và tính mạng từ những hành vi gây hấn của Trung Quốc.
Nhưng hàng ngàn ngư dân Quảng Ngãi vẫn bám trụ trên ngư trường Hoàng Sa.
Đơn thuần không chỉ vì để đánh bắt cá tôm mà ngư dân Quảng Ngãi còn thể hiện trách nhiệm của một ngư dân Việt với Hoàng Sa, vùng biển thiêng liêng đã gắn bó qua nhiều thế hệ ngư phủ Quảng Ngãi.
Dù khó khăn nhưng ngư dân Quảng Ngãi vẫn quyết lòng giữ biển Hoàng Sa. Đi hay chứ, hai trách nhiệm lồm là phải đi, đi ra luôn. Còn xoa của.
ngư dân quảng ngãi đã đối mặt với những rủi ro về tài sản và tính mạng từ những hành vi gây hấn của trung quốc
Sản vật từ Hoàng Sa mang về như đang tiếp thêm sức mạnh để những chiếc tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi tiếp tục nối nhau vươn ra Hoàng Sa.
Ngư dân Quảng Ngãi đang thể hiện trách nhiệm của mình với Hoàng Sa.
Trách nhiệm ấy là tình yêu biển, là lòng quyết tâm bám biển Hoàng Sa mưu sinh.
Chung tay cùng bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo trên Hoàng Sa thiêng liêng của Tổ quốc.
Tiếp theo sẽ là thông tin về các vụ cháy vừa xảy ra tại Bến Tre và Đồng Tháp.
Dù không gây thiệt hại về người, nhưng các vụ cháy này tiếp tục là lời cảnh báo tới người dân.
Cần cẩn trọng trong công tác phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là trong thời gian nắng nóng như hiện nay.
Tại Bến Tre, một vụ cháy đã xảy ra trong khu vực kho chứa chỉ xơ dừa của doanh nghiệp tư nhân Huỳnh Phúc.
Ở xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bến Tre.
Đã huy động 2 xe chữa cháy, 5 xe chuyên dụng, 7 máy bơm nước cùng 55 cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp để dập tắt đám cháy.
Sau 5 giờ khống chế, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi một lượng lớn hàng hóa trong nhà kho, thiệt hại khoảng 150 triệu đồng.
Nguyên nhân đám cháy ban đầu được xác định là do sét đánh.
Còn tại Đồng Tháp, vào khoảng 11 giờ ngày 15 tháng 6.
Tại tổ 2 ấp Đông Bình, xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh đã xảy ra vụ cháy tại nhà ông Nguyễn Văn Nghiêm.
Nhận tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã điều động 4 xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường cùng với lực lượng tại chỗ tổ chức chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút thì đám cháy được khống chế và dập tắt.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, nguyên nhân ban đầu vụ cháy được xác định là do chập điện.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình nắng hạn kéo dài.
Khả năng thiếu nước sinh hoạt cho nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại gần 55.000 khách hàng của công ty cấp nước Quảng Trị đang có nguy cơ thiếu nước sinh hoạt dài ngày.
Và nếu thời tiết vẫn tiếp tục không có những chuyển biến tích cực.
Thì chỉ sau hơn 2 tuần nữa, toàn bộ hệ thống cấp nước sinh hoạt của tỉnh Quảng Trị gần như phải ngừng hoạt động. 26.000 hộ.
Dân thành phố Đông Hà hiện tại đang phải trông chờ nguồn cấp nước từ các trạm bơm Gio Linh và sông Vĩnh Phước này.
Nếu trong vòng 2 tuần nữa trời không có mưa.
Thì khoảng 13 hộ dân thành phố sẽ gặp khó khăn trong vấn đề cấp nước sinh hoạt.
Ngăn đập giữ nước và lắp thêm trạm bơm chắt nước từ hạ lưu là giải pháp duy nhất mà công ty cấp nước Quảng Trị có thể làm lúc này. Thì cách đây nửa tháng chúng tôi đã tiến hành ngăn đập để hạn chế cái nước chảy về cái hạ lưu. Tuy nhiên đến thời điểm này thì cái việc là đã vượt qua được cái đập ngăn này, nhưng mà cái nguồn nước càng ngày càng suy kiệt.
Thời tiết thì chưa có một cái gì khả quan. Theo thông tin từ công ty cấp nước sinh hoạt của Quảng Trị.
Thì hiện tại các nhà máy nước như Khe Sanh, Lao Bảo, Hồ Xá và thành phố Đông Hà đang đứng trước nguy cơ ngừng cấp rất cao.
Lắp thêm các trạm bơm dã chiến đảm bảo nguồn cung đang là giải pháp rất khả thi hiện nay.
Về phía công ty cấp nước Quảng Trị cũng đang tính phương án cắt nước luôn phiên giải này.
Riêng các cơ sở trường học và bệnh viện sẽ dùng xe téc đảm bảo nguồn nước tối thiểu.
Cái liệu pháp như này là liệu pháp cuối cùng rồi.
Cái biện pháp cuối cùng để mà chắt nước từ hạ lưu lên thượng lưu để mà tích trữ dần.
Tuy nhiên trong một thời gian một vài tuần đến mà tình hình thời tiết không có gì thay đổi.
Chúng tôi sẽ phải dùng cái biện pháp để mà phân vùng tách mạng để mà đảm bảo cấp nước sinh hoạt cho bà con.
Và ưu tiên nhất của chúng tôi là ưu tiên là nước sinh hoạt.
Hiện tại các nguồn cung cấp nước gần như đã suy kiệt.
Nếu thời tiết như thế này lập tức kéo dài.
Thì tỉnh Quảng Trị sẽ có 70.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Và hơn 10.000 hectare đất nông nghiệp không thể sản xuất.
Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường khẩn trương rà soát, thẩm định lại báo cáo đánh giá.
Tác động môi trường của dự án cải tạo cảnh quan và phát triển đô thị ven sông Đồng Nai.
Đặc biệt là các tác động của dự án tới dòng chảy sông Đồng Nai.
Làm cơ sở xử lý hoặc đề xuất cấp thẩm quyền xử lý dự án trên.
Theo đúng các quy định của pháp luật.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định chấp thuận đầu tư dự án cải tạo cảnh quan.
Và phát triển đô thị ven sông Đồng Nai, trong đó phần diện tích lấn sông là 77.200 m hai.
Cho công ty cổ phần đầu tư kiến trúc xây dựng Toàn Thịnh Phát triển khai khu đô thị.
Pegasus đã gây ra nhiều phản ứng trong dư luận.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, UBND tỉnh Đồng Nai và chủ đầu tư đã dừng việc thực hiện dự án.
Từ ngày 28 tháng 3 năm 2015.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã thành lập tổ công tác liên ngành kiểm tra thực địa.
Rà soát hồ sơ thủ tục qua kiểm tra và ý kiến của các bộ ngành liên quan.
Cho rằng dự án đã được Ban Thường vụ Tỉnh ủy, UBND tỉnh Đồng Nai thống nhất chủ trương.
Được Ubnd tỉnh Đồng Nai chấp thuận đầu tư, Sở Xây dựng Đồng Nai cấp phép xây dựng theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, còn một số quy định chuyên ngành cụ thể chưa được tuân thủ chặt chẽ.
Như là về quy hoạch chi tiết xây dựng, quản lý tài nguyên nước, khí tượng thủy văn.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường. Do vậy, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương rà soát, thẩm định lại báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Của dự án cải tạo cảnh quan và phát triển đô thị ven sông Đồng Nai.
Đặc biệt là các tác động của dự án tới dòng chảy sông Đồng Nai như vấn đề thoát lũ.
Lưu thông dòng chảy, sói bồi, sạt lở lòng bờ bãi sông và chất lượng nước sông Đồng Nai.
Làm cơ sở xử lý hoặc đề xuất cấp thẩm quyền dự án theo đúng các quy định của pháp luật.
Báo cáo tới Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị và các bạn, trong khi đại bộ phận trẻ em được vui chơi thỏa thích trong mùa hè.
Hoặc tham gia vào các chương trình sinh hoạt hè thì những đứa trẻ ở khu xử lý rác thải Tóc Tiên.
Huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn quanh quẩn với việc tìm kiếm những giá trị còn sót lại.
Trong đống rác thải hỗn độn, đó là cách mưu sinh của gia đình các em và lẽ dĩ nhiên các em cũng phải góp phần.
Ngày nào em Trần Minh Nhân cũng có mặt ở bãi rác Tóc Tiên.
Thoạt nhìn ít ai nghĩ Mỹ Nhân đã 14 tuổi bởi vóc dáng thấp nhỏ.
Đã 5 năm, gia đình Minh Nhân chọn bãi rác làm nơi mưu sinh.
Chưa học hết tiểu học, Nhân cũng phải bỏ học theo gia đình.
Và giờ đây em thành thạo việc bới rác, tìm bọc nhựa, khuân vác những bao rác.
Xem ra còn nặng hơn chính bản thân mình.
Em Đào Văn Nhật Phi quê ở thành phố Cần Thơ, vào lớp 6 chưa đầy học kỳ 1.
Cũng phải theo cha mẹ tìm kế sinh nhai.
Bãi rác Tóc Tiên mới ngày nào với em là nỗi ám ảnh vì chỉ toàn rác và mùi hôi thối.
Nhưng dần dần, với Phi đã thành thói quen.
Thành nơi gắn bó.
Ít nhất ở đây, em và gia đình còn có thể bới xác kiếm sống.
Bãi rác thuộc công ty Capec Vina, xã Tóc Tiên, huyện Tân Thành vào buổi trưa nóng như đổ lửa.
Nhưng vẫn có rất đông người lớn lẫn trẻ em thi nhau đào bới tìm kiếm.
Đây là thời điểm xe rác từ khắp nơi.
Đổ về nên bất chấp nắng nóng, mùi hôi sộc lên đến ngột ngạt.
Bất chấp cả vô vàn mối nguy hại tiềm ẩn.
Những người bới rác vẫn cứ lăn xả vào đống rác vừa đổ xuống.
Hơn 5 năm nay, bãi rác Tóc Tiên trở thành nơi kiếm sống của nhiều gia đình nghèo khó khắp nơi.
Đến nay góp mặt trong số những người bới rác kiếm sống có trên 30 em nhỏ từ 7 đến 15 tuổi.
Không làm được nhiều việc như cha mẹ, anh chị, bọn trẻ cũng góp sức đáng kể với việc nhặt nhạnh khuân vác hỗ trợ.
Mưu sinh bằng công việc bới rác.
Lớn lên trên bãi rác, rồi tương lai các em sẽ về đâu?
Câu trả lời của chính cha mẹ các em cũng còn rất mờ mịt.
Ở đây bây giờ cha mẹ đâu có điều kiện mà để đưa cho nó đi học.
Chỉ đi làm gì hoài, riết tụi nó cũng phải đi theo làm gì phụ cha mẹ thôi chứ đâu có đi học được.
Giờ như nhờ như tỷ như chính quyền hay gì đó cho vận động cho tụi mấy đứa em nó đi học thôi.
Xe ô tô tải là Trần Văn Hà, chú tại tỉnh Nam Định.
Đang bị tạm giữ tại công an thành phố Hạ Long để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Còn tại tỉnh Bình Phước, vào khoảng 15 h 30 phút chiều qua.
Tại khu vực vòng xoay ngã ba đường Phú Riềng Đỏ và đường Hùng Vương, thị xã Đồng Xoài.
đã xảy ra vụ tai nạn giao thông do xe khách tự gây ra.
Làm sập cổng, mái hiên nhà dân và cán hỏng hai xe gắn máy.
Rất may không có ai bị thương.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Đồng Xoài đã có mặt.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, theo số liệu thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trong 6 tháng đầu năm 2015, tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông nông thôn lại đang có chiều hướng gia tăng.
Con số 65% số vụ tai nạn giao thông nông thôn, 80% liên quan đến xe máy đang trở nên đáng báo động hơn bao giờ hết.
Nguyên nhân chủ yếu của các vụ tai nạn giao thông nông thôn là từ ý thức của người dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hòa Bình.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh này trên những con đường làng ở khắp các khu vực nông thôn.
Người tham gia giao thông phóng nhanh, không chú ý quan sát, chở quá số người quy định, mang vác, chở cồng kềnh, đi không đúng phần đường và không đội mũ bảo hiểm.
Nếu mà đi đường xa thì chắc chắn là phải đội, nhưng mà.
Chỗ ủy ban lên đây tí có một đoạn thôi thì bảo chạy đi bù một tí quay về, về nhà có công việc thôi, nếu mà không có đi xa thì vẫn phải đội đấy ạ.
Chung là cũng đi bắt hàng cho nên cũng là vi phạm là đi chui vào các ngóc ngách.
Tôi cũng không mang mũ bảo hiểm đi vì nó vướng mắt nên là cũng vi phạm là giấy tờ xe cũng không mang.
Còn giấy phép lái xe thì vẫn mang đây mà không mang giấy tờ xe này.
Bên cạnh đó, còn rất nhiều người dân chủ quan khi tham gia giao thông.
Đặt nỗi sợ.
Vào sự trừng phạt của pháp luật, chứ không phải sự an toàn và tính mạng của bản thân mình.
Cũng sợ chứ, có lúc kiểu như đi không gặp mình không bị bắt thì không sao, bị bắt thì thôi, xảy ra là phải chịu.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông nông thôn.
Sử dụng rượu bia, địa hình phức tạp là một trong những nguyên nhân gián tiếp dẫn đến rất nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng.
Với địa hình nhỏ hẹp, có nhiều cua cong trên các đoạn đường nông thôn, lái xe trong tình trạng say rượu.
Người điều khiển phương tiện dễ bị tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, trong sinh hoạt ở khu vực nông thôn, rượu luôn luôn góp mặt.
Điều này đã gây không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Khi mà bây giờ cái việc bê tông hóa cũng như là cái hoàn thiện cái hệ thống giao thông này thì nó đã có những cái thay đổi.
Một cách nó đột biến, chúng ta phải xác định về cái hệ thống giao thông này.
Từ đó cái nhận thức do vùng sâu vùng xa.
Cái nhận thức về.
Cái luật giao thông vẫn còn có nhiều hạn chế, cộng với cái việc tiếp xúc với môi trường giao thông nó thông thoáng hơn.
Cho nên cái tình trạng vi phạm luật lệ giao thông diễn ra là nhiều và nhiều cái vụ việc nó dẫn đến cái hậu quả tai nạn rất là thương tâm.
Khi mà chúng tôi mà xử lý các trường hợp về nồng độ cồn đấy, khi.
Thì bà con nói là ngày nào cứ phải có cỗ là phải có rượu.
Từ trước đến giờ chúng tôi đều như thế.
Còn cái việc mà ra đường là bị sao là.
Chúng tôi phải tự chịu chứ có ai chịu hộ đâu đấy.
Thì nhiều lúc mà giải thích cho bà con thì nó cũng khó khăn.
Cho nên là cái việc mà tuyên truyền này thì chúng tôi cũng làm thường xuyên.
Những vi phạm giao thông nông thôn vốn đã rất phổ biến.
Người dân khi tham gia giao thông ở khu vực nông thôn hết sức tùy tiện, không tuân theo quy định nào.
Và cũng rất chủ quan.
Sự thiếu ý thức khi tham gia giao thông đã lý giải vì sao tai nạn giao thông ngày một gia tăng và có chiều hướng diễn biến phức tạp.